Tại Hà Nội, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Bùi Văn Ga chủ trì họp báo thường kỳ quý 1 năm 2017 của Bộ.
Nhằm giải đáp những vấn đề được dư luận xã hội cũng như báo chí quan tâm.
Nhất là công tác chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia và xét tuyển đại học cao đẳng năm hai nghìn hai mươi.
Dự thảo chương trình giáo dục phổ thông tổng thể bảo đảm an toàn trường học.
Tại cuộc họp báo, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Bùi Văn Ga cho biết.
Theo đăng ký của các sở giáo dục và đào tạo trên cả nước.
Năm 2017 sẽ có 955.000 thí sinh dự thi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia, kể cả thí sinh tự do.
Đến thời điểm này, mọi công việc chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia hai nghìn
Xét tuyển vào đại học, cao đẳng đang diễn ra đúng tiến độ đề ra.
Trong đó bao gồm chuẩn bị ngân hàng đề thi, tập huấn cho cán bộ, chuẩn bị phần mềm tuyển sinh.
Từ ngày 1 tháng 4, các thí sinh bắt đầu làm thủ tục đăng ký dự thi.
Và đăng ký xét tuyển.
Vào đại học cao đẳng, hiện nay trên cổng thông tin điện tử của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
moet.gov.vn đã đưa phần mềm đăng ký dự thi để các sở tập huấn cho cán bộ chạy thử phần mềm này.
Trong những ngày qua phần mềm chạy ổn định, chưa có vấn đề phát sinh.